Tuy nhiên, mới đây trong dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi được Bộ Giao thông Vận tải đưa ra lấy ý kiến rộng rãi thì đã đề xuất đổi tên xe buýt thành xe khách đường bộ. Còn nhớ là cách đây khoảng một năm thì cũng là câu chuyện đổi tên khi mà trạm thu phí đường bộ được đổi tên thành trạm thu giá đường bộ. Rồi chỉ được một thời gian ngắn thì lại quay trở lại sử dụng tên cũ.
Đã khiến cho dư luận không khỏi đặt ra những băn khoăn xung quanh các vấn đề.
Cũng như là các đề xuất trong việc triển khai đổi tên.
Những thứ thì vốn đã rất là quen thuộc.
Vậy với đề xuất đổi tên xe buýt hiện nay thì dư luận phản ánh như thế nào?
Hãy cùng theo dõi trong tiểu mục Cư dân mạng ngay sau đây.
Đổi tên để làm gì? Dân không cần chơi chữ.
Thật buồn khi nghe những đề xuất không mang lại lợi ích.
Mà còn gây khó hiểu cho người dân.
Dư luận lại thêm một lần nữa xôn xao.
Trước việc Bộ Giao thông Vận tải đề xuất đổi tên xe buýt thành xe khách đường phố.
Tại dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Câu hỏi tại sao và để làm gì là thắc mắc mà đa phần cư dân mạng đang không thể trả lời được.
Với những gì Bộ Giao thông Vận tải đã từng loay hoay.
Với tên gọi thu phí, thu giá, thu tiền.
Rồi lại quay về thu phí.
Thì nhiều cư dân mạng đã không khỏi sốc trước việc sửa từ gọt chữ này.
Đổi như vậy có giúp ích gì không?
Hay là chỉ tốn hàng tỷ đồng để thay bảng hiệu?
Hết trạm thu giá.
Rồi lại đến xe khách thành phố.
Chắc lại còn xe khách nông thôn nữa đây.
Cái tên xe buýt đang hay, đang phổ cập quốc tế.
Mà ông ấy đem đổi.
Xe buýt, xe khách thành phố, xe khách nông thôn.
Còn gì nữa không?
Cần gì phải đặt tên lại cho phức tạp.
Thay đổi cách thức hoạt động để tốt hơn.
Thay đổi cái tên gọi không thể nào tốt hơn được.
cái vụ trạm thu phí thành thu giá
Trạm thu phí thành thu giá.
Vẫn chưa là bài học sao?
Không ít ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Cơ quan này đang quá chú trọng vào vấn đề câu chữ.
Mà quên đi nhiệm vụ chuyên môn.
Trong lĩnh vực phụ trách của mình.
mới là quan trọng nhất.
Liệu rằng cố gắng đổi tên xe buýt?
thành xe khách thành phố.
Có giúp loại hình vận tải công cộng này được tốt hơn trước hay không?
Cần phải nhớ rằng.
Đây không phải lần đầu tiên.
Bộ Giao thông Vận tải sa đà vào những vấn đề thay tên đổi họ.
Cho những loại hình dịch vụ trong lĩnh vực của mình.
Đã từng có không ít ý kiến thắc mắc.
Về mục đích thật sự của Bộ Giao thông Vận tải.
đằng sau những lần đuổi hình bắt chữ này.
Lời giải được đưa ra cũng nhiều.
Nhưng có vẻ chẳng lần nào được dư luận.
Và người dân đón nhận một cách tin tưởng.
Để làm gì nhỉ?
Chắc hết việc rồi.
Kể cũng lạ đời.
Cái cần thay đổi thì Bộ Giao thông Vận tải không làm.
Toàn nhăm nhăm thay đổi những cái vớ vẩn.
Thật không hiểu nổi.
Để đưa vào dự thảo luật.
Chắc chắn tư lệnh ngành đã nắm được việc này rồi.
Xin hỏi bao giờ thì có khái niệm?
Xe khách nông thôn.
Ngành giao thông vận tải 3-4 năm gần đây.
Thể hiện yếu kém, bất lực, nhiều chuyện khôi hài.
Xe buýt thì cứ gọi là xe buýt.
Cho dễ gọi dễ nhớ.
Chả nhẽ phân biệt làng với phố là sao?
Tên gọi xe buýt vốn gần gũi.
Thân thuộc với người dân Việt Nam mấy chục năm nay.
Kể từ khi loại phương tiện công cộng này xuất hiện.
Chẳng hiểu mục đích.
Mà đơn vị soạn thảo Luật Giao thông đường bộ sửa đổi.
Hướng đến khi đưa ra đề xuất này là gì?
Nhưng theo ý kiến của cư dân mạng.
Đây là thuật ngữ lạ lẫm với người dân.
và không gần gũi với thực tiễn.
Cư dân mạng cho rằng.
Dù mới chỉ là dự thảo luật.
Đang được hoàn thiện và lấy ý kiến đóng góp.
Tuy nhiên, nếu cơ quan này.
Vẫn còn giữ nguyên đam mê với việc đi tìm thuật ngữ.
để thay tên đổi họ.
Cho những khái niệm vốn đang quen thuộc.
Trong lĩnh vực của mình.
Thì chừng đó những vấn đề bất cập.
Về mặt chuyên môn trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Sẽ chẳng bao giờ được giải quyết.
một cách triệt đề.
Quan điểm của bạn thế nào?
Về thông tin đổi tên xe buýt thành xe khách đường phố.
Hãy cùng tương tác và chia sẻ với chúng tôi.
Trên trang fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay việc đào tạo.
Sát hạch và cấp giấy phép lái xe.
Là do Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Còn trong dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông đường bộ thì đưa ra hai phương án.
Thứ nhất là giữ nguyên như hiện nay.
Tức là vẫn do Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Và thứ hai là chuyển sang cho.
Bộ Công an quản lý.
Vậy cụ thể đề xuất thay đổi này như thế nào?
Vì sao cần phải thay đổi?
Và các chuyên gia đánh giá ra sao?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi.
Báo cáo giải trình dự thảo luật bảo đảm.
Trật tự an toàn giao thông đường bộ cho biết.
Để đáp ứng yêu cầu đổi mới.
Cải cách hành chính và thực tiễn.
Về trật tự an toàn giao thông đường bộ hiện nay.
Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Tư pháp.
Thống nhất để Bộ Công an.
Báo cáo Quốc hội theo phương án 1.
Vấn đề đào tạo sát hạch và cấp giấy phép lái xe.
Thuộc phạm vi điều chỉnh của dự án luật.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và sẽ do Bộ Công an phụ trách.
Việc thống nhất phương án này được lý giải.
Là để bảo đảm tính hợp lý.
Đồng bộ và thống nhất.
Phù hợp với chuẩn mực quốc tế.
Bảo vệ tính mạng, tài sản, bảo vệ con người.
Công an thì là cơ quan thực thi pháp luật.
Công an thì thường xuyên giám sát.
Xử lý tất cả những cái sự cố.
Từ cái việc tai nạn giao thông.
Cho đến việc vi phạm giao thông.
Cho đến việc vận hành đăng ký một chiếc xe ô tô.

Tôi cho rằng là Bộ Công an ta đề xuất.
Chuyển cái cấp giấy phép lái xe.
Và sát hạch về cũng có lý.
Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông khẳng định.
Việc chuyển giao cơ quan quản lý.
Không ảnh hưởng đến người đã được cấp giấy phép lái xe.
Quan điểm của Bộ Công an.
Là xã hội hóa việc đào tạo.
Có quy định để các cơ sở đào tạo.
Sát hạch hoạt động.
Tức là sát hạch ở đâu cũng được.
Còn Bộ Công an sẽ tổ chức.
Và đưa ra các tiêu chí để đảm bảo.
Việc thay đổi hệ thống giấy phép lái xe theo luật mới nếu được.
Thông qua chỉ thực hiện đối với.
Các trường hợp cấp đổi, cấp lại.
Do đó không phát sinh kinh phí và thủ tục hành chính.
Định về quản lý, sát hạch.
Và cấp giấy phép lái xe.
Thế nhưng mà cũng có người ta nói rằng.
Bây giờ cái chuyện lái xe.
Thì xã hội hóa cơ sở.
Thì là thuận lợi đó rồi.
Các cơ sở ở đâu thì cứ đào tạo ở đấy.
Anh công an là anh chỉ có.
Sát hạch thôi, kiểm tra cấp phép.
Mà bây giờ anh công an.
Không tăng biên chế.
Biên chế của anh là từng ấy tiền, từng ấy quy định.
1.000 thì anh cũng trong 1.000 này.
Mà anh lo được việc này.
Làm tốt việc này cho Đảng, cho nhà nước thì quá tốt.
Chúng tôi cho rằng là từ trước tới nay.
Tất cả những phương án nào.
Mà nó có hiệu quả nhất trong quá trình thực thi pháp luật.
Và có tác động tốt nhất.
Trong vấn đề quản lý.
Nhà nước trong lĩnh vực đó.
thì cũng như trong lĩnh vực bảo đảm chế tựa trang thông
Sẽ được lựa chọn. Và theo quan điểm của cá nhân tôi.
Tôi hoàn toàn đồng ý.
Với quan điểm là giao cho Bộ Công an.
Thực hiện cái chức năng là quản lý nhà nước trong lĩnh vực.
Cấp và sát hạch lái xe.
Theo đại diện của Cục Cảnh sát Giao thông.
Khi tiếp nhận, Bộ Công an cũng sẽ nghiên cứu.
Bố trí lại chương trình đào tạo.
Theo hướng ngắn gọn, phù hợp, hiệu quả.
Đảm bảo tối ưu tận dụng thời gian tài chính.
Cho người học lái xe.
Đồng thời sẽ bố trí tổ chức thực hiện.
Cấp đổi giấy phép lái xe đến công an xã.
Đảm bảo nhanh gọn, chính xác.
Phục vụ nhân dân ngay tại cơ sở.
Thưa quý vị và các bạn.
Kể từ ngày 6 tháng 10 đến nay.
Tại các tỉnh khu vực miền Trung liên tiếp có mưa to đến rất to.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Trước diễn biến khó lường của mưa lũ.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Khu vực miền Trung đã và đang.
Bám sát cơ sở để ứng cứu và hỗ trợ.
Người dân kịp thời.
Và điều hiểu hơn về công tác phòng chống mưa lũ.
Của lực lượng công an.
Đã và đang được triển khai như thế nào?
Chúng tôi đã mời đến trường quay Đại tá Hầu Văn Lý.
Phó Chánh Văn phòng.
Phó trưởng ban chỉ đạo ứng phó.
Với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự Bộ Công an.
Gọi tắt là Ban chỉ đạo UPT.
Cảm ơn đại tá Hồ Văn Lý.
Đã nhận lời mời tham gia.
trên chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Vâng ạ, câu hỏi đầu tiên dành cho ông đó là.
Đến thời điểm hiện tại thì theo ghi nhận của chúng tôi.
Thì hiện nay mưa lớn.
Mưa lũ ở các tỉnh miền Trung.
Đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Mà cụ thể đó là con số 10.
Người chết và mất tích.
Đồng chí có nhận định như thế nào về đợt mưa lũ này?
Và Bộ Công an thì đã triển khai.
Như thế nào triển khai thực hiện công điện?
Của Thủ tướng Chính phủ.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn như thế nào?
Như các đồng chí đã biết.
Từ ngày 6 tháng 10 năm.
2020 đến nay.
Thì tại một số tỉnh.
Khu miền Trung.
Xảy ra mưa lớn và rất lớn.
Ở các tỉnh như Quảng Bình, Quảng Trị.
Thì tổng lượng mưa là.
Có từ 700 đến 900 mm.
Nhiều nơi thì xảy ra ngập lụt.
Và ngập sâu trong nước.
Mà theo cái dự báo của.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn.
Thì trong vòng 10 ngày tới.
Thì tình hình mưa lũ và mưa lớn.
Và rất lớn thì vẫn tiếp tục xảy ra.
Và như vậy.
Các tỉnh miền Trung.
Thì cái tình hình.
Thì vẫn còn tiếp diễn.
Và tình hình có thể là.
Sẽ rất là phức tạp.
Như vậy là.
Rất dễ dẫn đến xuất hiện.
Tình hình lũ chồng lũ.
Sẽ xảy ra ở các tỉnh miền Trung.
Trước cái tình hình trên.
Thì quán triệt.
Và triển khai thực hiện nghiêm túc.
Các chỉ đạo, công điện.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Của ban chỉ đạo.
Phòng chống thiên tai trung ương.
Bộ Công an.
Đã chỉ đạo đến toàn lực lượng.
Thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo.
Của cấp trên và của địa phương.
Trong đó tập trung vào.
Các nhiệm vụ trọng tâm sau.
Thứ nhất là chỉ đạo.
Việc triển khai quán triệt.
Thực hiện nghiêm túc.
Các cái chỉ đạo của Chính phủ.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Của lãnh đạo Bộ Công an.
Và của chính quyền cấp ủy các cấp.
Về công tác phòng chống thiên tai.
Đến toàn thể lực lượng.
Cái thứ hai.
Là tiếp tục theo dõi diễn biến tình hình.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động.
Các biện pháp kịp thời ứng phó.
Với cái thiên tai có thể xảy ra.
Cái thứ ba.
Là chuẩn bị lực lượng.
Nhu yếu phẩm.
Để tham gia.
Đến những khu vực an toàn.
Và làm hạn chế.
Cái thiệt hại.
Về tính mạng và tài sản.
Dân có thể xảy ra.
Và cái thứ tư nữa.
Làm cũng phải hết sức.
Quan tâm đến cái việc.
Bảo vệ an toàn.
Cho cái lực lượng.
Cứu hộ cứu nạn.
Rồi bảo vệ an toàn.
Trụ sở.
Các phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ.
Của các đơn vị.
Ở các địa bàn trên.
Theo dự báo.
Thì diễn biến của thời tiết.
Sẽ còn rất là phức tạp.
Và khó lường.
Và đồng chí có thể.
Phân tích sâu hơn một chút.
Những cái khó khăn.
Của lực lượng.
Tại cơ sở.
Khi mà triển khai.
Các phương án.
Để ứng phó với mưa lũ.
Đã và sẽ dự báo.
Sẽ gặp phải những cái khó khăn gì?
Và đến thời điểm này.
Thì chúng ta đã thu được.
Những cái kết quả nào?
Như chúng ta đã biết.
Khi xảy ra cái tình huống thiên tai.
Về mưa lũ.
Thì cái khó khăn.
Đó là cái hệ thống giao thông.
Từ tỉnh đến huyện đến xã.
Bị sạt lở.
Bị ngập sâu trong nước.
Do vậy dẫn đến cái việc.
Cơ động lực lượng.
Di chuyển lực lượng.
Để đến các khu vực xảy ra.
Lụt và ngập úng.
Cứu hộ cứu nạn.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là chúng ta.
Khi lực lượng triển khai.
Rất khó tiếp cận.
Đối với những khu vực bị cô lập.
Đặc biệt là.
Ở các huyện.
Các xã vùng sâu vùng xa.
Mà trong thực tế là.
Cũng khó khăn nữa là.
Khi xảy ra tình huống như vậy thì.
Nhiều cán bộ chiến sĩ công an.
Đặc biệt là lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã phải dầm mình trong nước.
Để cho các.
Chỉ dẫn cho các phương tiện giao thông.
Giao thông ở trên cái tuyến này.
Hướng dẫn và kiểm tra.

Cái khó khăn nữa là.
Mặc dù trong thời gian vừa qua.
Thì Bộ Công an.
Cũng được trang bị.
Nhiều cái phương tiện.
Để phục vụ.
Công tác cứu nạn cứu hộ.
Nhưng mà trong thực tế.
Thì hiện nay cũng có.
Nhiều khó khăn.
Những phương tiện đặc trùng.
Xuồng cao tốc.
Xuồng cao su.
Thì nó còn hạn chế.
Khó khăn.
Cứu nạn cứu hộ.
Ở cái vùng này.
Và theo cái số liệu.
Cho đến ngày hôm nay.
Thống kê cho đến ngày nay.
Lực lượng công an.
Của các tỉnh.
Miền Trung.
Và các lực lượng.
Tại các tỉnh miền Trung.
Đã huy động.
Hàng nghìn lượt cán bộ chiến sĩ.
Các lực lượng.
Cấp ủy chính quyền.
Các tỉnh miền Trung.
Đã di rời.
Khoảng 12.000 dân.
Của các tỉnh.
Ở miền Trung.
Để ra khỏi.
Cái khu vực.
Nguy cơ cao.
Về cái thiên tai.
An toàn.
Và hiện nay.
Vẫn tiếp tục.
Theo dõi diễn biến tiếp.
Và tiếp tục.
Sẵn sàng.
Di rời dân.
Thực tế hiện nay thì.
Vẫn có rất là nhiều xã.
Rất nhiều địa phương.
Bị cô lập do.
Nước ngập sâu.
Và tuy vậy.
Thì lực lượng công an nói chung.
Đặc biệt là lực lượng công an xã.
Thì vẫn luôn sát cánh.
Cùng với nhân dân.
Và ngay sau đây.
Xin mời đại tá.
Cũng như là quý vị khán giả.
Chúng ta cùng đến.
Vài ghi nhận.
Của phóng viên chúng tôi gửi về.
Huyện Cam Lộ.
Tỉnh Quảng Trị.
Hiện có 4.000 ngôi nhà.
Trên tổng số.
mười năm ngôi nhà
Bị ngập sâu trong nước.
Lực lượng công an huyện.
Đã nhanh chóng có mặt.
Ở các xã sung yếu.
Giúp đỡ người dân.
Dọn dẹp nhà cửa.
Di chuyển vật dụng.
Đồ đạc đến nơi cao ráo.
Phòng trường hợp.
Nước dâng cao trở lại.
Tôi ở nhà cả một mình thôi.
Như nửa năm.
Là 84 tuổi rồi.
Mà sáng mi là coi như giờ.
Mấy chú công an.
Mấy chú bộ đội.
Dạ cả.
Do
Tôi cũng gia tạm.
Từ tuổi rồi.
Con cái thì đi làm ăn xa.
Tại địa bàn.
Huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng.
Công an huyện.
Cũng như công an.
Xã trên địa bàn.
Đã tổ chức.
Rào chắn các tuyến đường.
Bị ngập lũ.
Và có biện pháp.
Ngăn chặn tình trạng.
Đánh bắt cá.
Hạn chế đi lại.
Ở các vùng ngập.
Vừa rồi là những hình ảnh mà.
Ghi nhận được.
Tại hai địa phương.
Đó là Đà Nẵng và Quảng Trị.
Và như chúng ta đã đề cập.
Hiện nay thì lực lượng công an nói chung.
Và đặc biệt là lực lượng công an xã.
Thì vẫn đang bám sát.
Sát cánh cùng với người dân.
Vậy thưa đại tá.
Đồng chí có thể chia sẻ sâu hơn.
Về công tác 4 tại chỗ.
Thì đã được triển khai hiệu quả như thế nào?
Khi mà chúng ta đưa công an.
Chính quy về xã.
Như các đồng chí đã biết.
Trong phương châm phòng chống thiên tai.
Thì cái bốn tại chỗ là cái phương châm rất quan trọng.
Mà để góp phần.
Thực hiện một cách có hiệu quả.
Và tốt cho cái bốn phương châm này.
Đặc biệt là phương châm.
Chỉ huy tại chỗ.
Và lực lượng tại chỗ.
Thì lực lượng công an chính quy.
Được triển khai xuống đảng.
Những các chức danh ở công an xã.
Chính là cái lực lượng.
Đã góp phần thực hiện tốt.
Cái phương châm chỉ huy tại chỗ.
Và lực lượng tại chỗ.
Cái chủ trương này.
Thì đưa công an chính quy về cơ sở.
Thì đã được Bộ Công an triển khai.
Trong thời gian vừa qua.
Và đang phát huy hiệu quả.
Nhất là trong.
Cái thời gian vừa qua.
Và đặc biệt là trong cái dịp.
Cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Và người dân phòng chống thiên tai.
Lực lượng này.
Được đào tạo là rất là cơ bản.
Về nhiệm vụ chính trị và pháp luật.
Kinh nghiệm công tác.
Nên là họ là.
Ở cơ sở thì họ vừa là lực lượng.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Trong phòng chống thiên tai.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Trong cái phòng chống thiên tai.
Đồng thời họ lại cũng là lực lượng.
Trực tiếp triển khai thực hiện.
Các biện pháp.
Phòng chống thiên tai.
Như là tham gia cứu nạn cứu hộ.
Tham gia trực tiếp giúp người dân di rời.
Khỏi những vùng có nguy cơ cao.
Về sạt lở ngập úng.
Đấy là cái này nó được phát huy.
Có hiệu quả trong thời gian vừa qua.
Đặc biệt là trong những ngày gần đây.
Vâng ạ, theo như dự báo.
Thì tình hình thời tiết diễn biến.
Sẽ còn phức tạp nữa.
Vậy bên cạnh cái vai trò nòng cốt xung kích.
Của lực lượng công an.
Trong công tác phòng chống thiên tai lũ lụt.
Thì đồng chí có những cái đề xuất gì?
Để chúng ta có những cái phương án.
Có thể triển khai.

Thấp nhất những cái thiệt hại có thể xảy ra trong thời gian tới ạ?
Trong thực tiễn công tác.
Triển khai cái phòng chống thiên tai.
Để mà có thể làm giảm thiểu.
Cái thiệt hại trong cái thiên tai.
Nhất là trong bão lũ.
Thì cái quan trọng nhất là.
Cái ý thức của người dân.
Rất mong muốn là các ngành các cấp.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với nhau.
Trong công tác tuyên truyền vận động người dân.
Chủ động, tích cực.
Để tự.
Tham gia cái hướng dẫn.
Cái tuyên truyền, cái kiểm tra hướng dẫn.
Của các cấp trong cái việc.
Để chúng ta phòng tránh.
Những cái nguy cơ cao, đặc biệt là.
Những cái vùng mà có nguy cơ cao dẫn đến.
Cái thiệt hại trong cái thiên tai.
Và thứ hai nữa là người dân.
Cũng phải nêu cao tinh thần cảnh giác.
Không được chủ quan lơ là mất cảnh giác.
Với cái diễn biến bất thường.
Của cái tình hình thiên tai.
Trong thời gian sắp tới.
Mà cái biến đổi bất thường chúng ta rất khó lường.
Phải nêu cao tinh thần cảnh giác.
Và cũng phải tích cực phối hợp.
Các anh tốt trong cái việc.
Chúng ta phòng tránh.
Rất là cảm ơn những cái chia sẻ của đại tá.
trong chương trình ngày hôm nay
Và chúng ta hy vọng rằng với những cái phương án đã được triển khai.
Cũng như là những cái đề xuất mà đại tá vừa đưa ra.
Thì trong thời gian tới chúng ta sẽ không phải ghi nhận thêm.
Những cái con số thiệt hại đau lòng nữa.
Đặc biệt là những con số về người đúng không ạ?
Một lần nữa thì cảm ơn đại tá.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình An ninh toàn cảnh của chúng tôi sẽ tiếp tục.
với tiệm mục an toàn ba trăm sáu mươi năm